Các nhà nghiên cứu và bác sĩ tại Viện Nghiên cứu Tata ở Mumbai, cơ sở nghiên cứu và điều trị ung thư hàng đầu ở Ấn Độ cho biết họ vừa nghiên cứu phát triển một loại thuốc điều trị ung thư với giá dự kiến chỉ hơn 1 USD một viên.
Viên thuốc có tên RCU ra đời sau một thập kỷ nghiên cứu, chứa các hợp chất chống oxy hóa cùng resveratrol và đồng tạo ra các gốc oxy trong dạ dày.
Các gốc này sẽ phá hủy hạt nhiễm sắc do tế bào ung thư đang chết giải phóng, ngăn chúng biến tế bào khỏe mạnh thành ung thư.
Thuốc còn giảm 50% tác dụng phụ của các phương pháp như xạ trị hoặc hóa trị.
Quá trình dùng thuốc cũng ức chế sự lây lan của tế bào ung thư từ bộ phận này sang bộ phận khác của cơ thể, gọi là di căn.
Đặc biệt, loại thuốc này có tác dụng ngăn ngừa ung thư tái phát khoảng 30.
Nó cũng có hiệu quả trong điều trị ung thư tuyến tụy, phổi và miệng.
Hiệu quả của viên thuốc RCU giúp giảm tác dụng phụ của hóa trị, xạ trị đã được thử nghiệm trên cả người và chuột.
Trong khi đó, kết quả ngăn ngừa ung thư tái phát mới chỉ được nghiên cứu trên chuột.
Các thử nghiệm trên người dự kiến kéo dài từ 5 năm trở lên.
Tiến sĩ Rajendra Badve, bác sĩ phẫu thuật ung thư tại bệnh viện Tata Memorial và là thành viên của nhóm nghiên cứu đã đưa ra giải thích về quá trình này.
Các tế bào ung thư ở người được đưa vào cơ thể chuột, sau đó chuột được điều trị bằng xạ trị, hóa trị và phẫu thuật.
Tế bào ung thư chết đi vỡ thành những mảnh nhỏ, di chuyển đến các bộ phận khác của cơ thể qua đường máu, biến các tế bào khỏe mạnh thành ung thư.
Để giải quyết vấn đề trên, các nhà khoa học đã cho chuột uống những viên thuốc chống oxy hóa chứa resveratrol và đồng RCu.
Viên RCU tạo ra các gốc oxy trong dạ dày, nhanh chóng đi vào máu, phá hủy chromatin một cách hiệu quả, ức chế quá trình di căn ung thư.
Nhóm tác giả cũng khẳng định rằng viên RCU làm giảm độc tính liên quan đến hóa trị.
Họ kỳ vọng loại thuốc này sẽ làm giảm 50% tác dụng phụ của các liệu pháp điều trị ung thư và đạt 30% hiệu quả ngăn ngừa ung thư tái phát.
Các nhà nghiên cứu đang chờ sự chấp thuận của Cơ quan Tiêu chuẩn và An toàn Thực phẩm Ấn Độ.
Sau khi được phê duyệt, thuốc dự kiến sẽ có mặt trên thị trường vào tháng 6 đến tháng 7 với giá thành khoảng 1 USD một viên.
Tuy nhiên, nhóm tác giả chưa tiết lộ mỗi bệnh nhân sẽ phải sử dụng bao nhiêu thuốc trong bao nhiêu lâu để đạt được hiệu quả như họ tuyên bố.
Tata Memorial là một trong những cơ sở nghiên cứu ung thư lớn nhất và lâu đời nhất trên thế giới, được Bộ Năng lượng Nguyên tử Ấn Độ tài trợ và quản lý.
Chính phủ Ấn Độ coi ung thư là vấn đề lo ngại với tỷ lệ mắc và tử vong cao nhất châu Á.
Theo Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Ấn Độ, số ca mắc ung thư ở nước này có thể tăng từ 1,46 triệu ca vào năm 2022 lên 1,57 triệu ca vào năm 2025.
Trước đó, vào ngày 14 tháng 2, Tổng thống Nga Putin cho biết các nhà khoa học nước này đã.
Tiến gần đến việc tạo ra vaccine chống ung thư và có thể sớm được cung cấp cho bệnh nhân.
Theo Tổng thống Putin, chúng tôi đã tiến gần đến việc tạo ra vaccine chống ung thư và thế hệ thuốc điều hòa miễn dịch mới.
Tôi hy vọng rằng chúng sẽ sớm được sử dụng một cách hiệu quả như các phương pháp trị liệu cá nhân.
Hiện nay có rất nhiều khám phá sáng giá và chúng tôi đang mong chờ những khám phá như vậy trong tương lai.
Tuy nhiên, Tổng thống Nga không nêu rõ vaccine sẽ ngừa loại ung thư nào cũng như cơ chế hoạt động của vaccine.
Hiện tại một số quốc gia cũng đang nghiên cứu vaccine ngừa ung thư.
Năm ngoái, Anh đã ký một thỏa thuận với hãng BioNTech có trụ sở ở Đức để triển khai các thử nghiệm lâm sàng.
Cung cấp phương pháp điều trị ung thư được cá nhân hóa nhằm tiếp cận 10.000 bệnh nhân vào năm 2030.